Việt Nam ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 của Việt Nam lên 153 ca.
Hai trong số 5 bệnh nhân này là những người từ nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong khoảng thời gian từ ngày 21 tháng 3 đến ngày 23 tháng 3, được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ba ca còn lại lây từ các bệnh nhân đã được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Ca bệnh 149, bệnh nhân nam 40 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Long Biên, Hà Nội.
Bệnh nhân là lao động tự do tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Ngày 23 tháng 3, bệnh nhân đến sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN36 của Vietnam Airlines, số ghế 55C, cùng với mẹ 68 tuổi ngồi ghế 55A.
Bệnh nhân cùng mẹ và hai người ở cùng phòng đã được chuyển đến bệnh viện số 2 thành phố Hạ Long để điều trị và theo dõi sức khỏe.
Ca bệnh 150, bệnh nhân nam quốc tịch Việt Nam, 55 tuổi, trú tại phường Tân Định, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 13 tháng 3, bệnh nhân cùng vợ từ Hoa Kỳ về Việt Nam trên chuyến bay của hãng hàng không Eva Air.
Số hiệu BR395, số ghế 2D, 2K và nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ca bệnh 151, bệnh nhân nữ quốc tịch Brazil, 45 tuổi, trú tại phường Thảo Điền, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Gia Định có hai chi nhánh ở huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai và phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 23 tháng 3, bệnh nhân được xác định là người tiếp xúc gần bệnh nhân 124 và được lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tập trung tại khu C.
Trường Thiếu Sinh Quân, huyện Củ Chi.
Ca bệnh 152, bệnh nhân nữ quốc tịch Việt Nam, 27 tuổi, trú tại phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là chị gái sống cùng nhà với bệnh nhân 127, nam nhân viên quán bar Buddha.
Ca bệnh 153, bệnh nhân nữ quốc tịch Việt Nam, 60 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân sang Australia và trở về Việt Nam ngày 21 tháng 3 trên chuyến bay của Vietnam Airlines số hiệu VN77.
Nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.